Ngày 4 tháng 12, Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Lee In-young đã gặp các lãnh đạo thuộc Hội đồng Phi Chính phủ Hàn Quốc.
Về hợp tác với Triều Tiên và cam kết sẽ tích cực ủng hộ những nỗ lực của họ trong việc gửi hàng viện trợ nhân đạo cho Triều Tiên.
Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc ông Lee In-yong hoan nghênh quyết định gần đây của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về việc kéo dài thời gian miễn trừ các lệnh trừng phạt đối với các hoạt động viện trợ nhân đạo cho Triều Tiên.
Từ 6 tháng như hiện nay lên thành 9 tháng.
Bộ trưởng Lee In Yong cam kết sẽ xem xét đề xuất của Hội đồng Phi chính phủ Hàn Quốc về hợp tác với Triều Tiên.
Về việc mở nhiều tuyến đường biển và đường bộ qua biên giới.
Cũng như thành lập một tổ chức thực thi nhằm đảm bảo hiện thực hóa các dự án hợp tác mà hai miền Triều Tiên đã nhất trí.